Những ngày thời tiết xấu là thời điểm buôn lậu, gian lận thương mại gia tăng trên đường biển.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa bàn hoạt động với rất nhiều phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi và táo tợn.
Đoàn trinh sát số 1 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phải căng mình tại các địa bàn trọng điểm giáp biên giới trên biển.
Với quyết tâm là chặn đứng những hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng.
Những tháng đầu năm 2020, những hành vi vi phạm pháp luật trên biển thường xuất hiện ở vùng biển giáp ranh với vùng biển nước ngoài.
Khi phát hiện thấy phương tiện lực lượng cảnh sát biển, các đối tượng nhanh chóng chạy sang vùng biển nước ngoài.
Gây khó khăn cho lực lượng cảnh sát biển truy đuổi.
Tốc độ cao và tận dụng triệt để thời tiết như là chúng thực hiện vào ban đêm, rồi trong những luồng lạch là phức tạp, nhạy cảm, cho nên sẽ tạo cái khó khăn cho lực lượng chức năng trong công tác là vây bắt.
Và khi bị kiểm tra thì các đối tượng luôn chuẩn bị sẵn các cái hồ sơ đã chuẩn bị trước để mà bao biện cho cái hành vi vi phạm của mình.
Khắc phục những khó khăn đó, đoàn trinh sát số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tích cực tuyên truyền pháp luật cho nhân dân.
Ngư dân khai thác trên biển ở các địa phương.
Từ đó, các thông tin từ ngư dân thông báo về phòng thu tin đã hỗ trợ đắc lực cho việc điều tra chống buôn lậu, gian lận. Hai đơn vị cảnh sát biển sẽ phối hợp với chính quyền.
đoàn chính sát biển đã tích cực tuyên truyền pháp luật cho nhân dân ngư dân khai thác trên biển ở các địa phương
Trong mọi công tác, năm 2019 và đầu năm 2020, đoàn trinh sát số 1 đã phát hiện, kiểm tra bắt giữ thành công 9 vụ với 8 tàu vi phạm.
Trong đó số lượng hàng hóa vi phạm tịch thu xử lý gồm 500 tấn than cám, 480.000 lít dầu DO, 180.000 lít dầu FO, 35.000 vịt giống.
Với số tiền xử phạt xung công quỹ nhà nước 7 tỷ đồng.
Đây cũng là thành quả và đầy quyết tâm thầm lặng của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.